Nhằm tạo ra sân chơi cho các bạn trẻ mang trong mình đam mê với khoa học kỹ thuật sáng chế và hỗ trợ cho các nhà sáng chế trẻ, góp phần phát triển nguồn nhân lực khoa học kỹ thuật của nước nhà.
Hôm nay tại Hà Nội, Ngày hội sáng chế trẻ 2017 đã được tổ chức.
Ngày hội sẽ diễn ra với ba hoạt động chính gồm diễn đàn sáng chế trẻ, hội chợ triển lãm sáng chế trẻ và chuỗi hội thảo kỹ năng.
Diễn đàn sáng chế trẻ sẽ mang đến một cái nhìn tổng quan về những sản phẩm tương lai, đồng thời tư vấn cho các bạn trẻ cơ hội nghề nghiệp hiện nay cũng như những kỹ năng mà kỹ sư Việt Nam cần có để giảm khoảng cách với kỹ sư nước ngoài.
Hội chợ triển lãm sáng chế trẻ trưng bày sản phẩm, mô phỏng tính năng sử dụng và hướng dẫn chế tạo, lắp ráp sản phẩm từ các nhà sáng chế trẻ tiềm năng trên cả nước.
hội trợ triển lãm sáng chế trẻ sẽ mang đến một cái nhìn tổng quan về những sản phẩm tương lai đồng thời tư vấn cho các bạn trẻ cơ hội nghề nghiệp hiện nay cũng như những kỹ năng mà kỹ sư nước ngoài
Giúp đỡ cho tất cả các bạn nhà sáng chế trẻ, từ các bạn là học sinh cấp 2, cấp 3 hay sinh viên đại học có thể định nghĩa được lại những cái kiến thức, những cái công cụ mà hiện giờ các bạn đang có, dù đó là kỹ năng mềm, kỹ năng cứng hay là những kỹ năng chuyên môn hay là thậm chí là đam mê của mình.
Và sau đó cùng nhau lắp ráp lại những cái mảnh ghép đó để trở thành những cái thành công của mình, dù thành công đó là một sản phẩm khoa học, một sản phẩm sáng tạo hay đó là một công ty startup mới.
Ngày hội sáng chế trẻ 2017 đã tiếp cận hơn 200.000 học sinh, sinh viên qua các chiến dịch quảng bá và thu hút hơn 4.000 bạn trẻ tham dự triển lãm tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là chương trình toàn quốc đầu tiên mang sứ mệnh thúc đẩy và truyền cảm hứng sáng chế cho các bạn trẻ.
Chương trình Young Maker Days 2017 là em thấy nó rất là hay và bổ ích khi mà những cái người chia sẻ là những diễn giả đã có những cái kinh nghiệm trong những ngành về khoa học.
Kỹ thuật và đều là những người nổi tiếng trong ngành ạ. Và em đã thu nhận được rất nhiều thứ từ những chia sẻ của họ, những cái kinh nghiệm của họ.
Sản phẩm em mang đến hôm nay trong Young Maker Day 2017 là sản phẩm về máy bắn phá hút bụi.
Nó là chiếc máy mà được cải tiến từ chiếc máy hút bụi bình thường, nhưng mà ngoài ra nó có thể chức năng bắn phá bụi để có thể loại bỏ những cái bụi bẩn cứng đầu ở trên những cái bề mặt khác nhau.
Và bọn em sẽ dự định được áp dụng nó ở trong công nghiệp để giảm thiểu.
Ở về bụi bẩn các thứ và kể cả và chiếc máy đó thì có nhiều những công dụng khác nhau và có ưu điểm là rất là tốn ít ra điện năng.
Bên cạnh việc giúp các bạn trẻ có cơ hội chia sẻ ý tưởng và sản phẩm của mình, Ngày hội sáng chế 2017 cũng là dịp để các doanh nghiệp đã quan tâm đến những ý tưởng của các nhà sáng chế trẻ.
Và tìm kiếm cơ hội đầu tư, tìm kiếm nguồn nhân lực trong lĩnh vực khoa học công nghệ chế tạo.